Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương dự báo hôm nay 26 tháng 11.
Bộ phận không khí lạnh sẽ tăng cường xuống các tỉnh miền Bắc nước ta.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vài nơi.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi tiếp tục có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ duy trì tình trạng trời rét, vùng núi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất.
Phổ biến từ 14 đến 17 độ C, vùng núi cao là từ 8 đến 11 độ C.
Hà Nội trời tiếp tục rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 17 độ C.